Tối qua ngày 8 tháng 10, một sản phụ đã trở dạ và sinh con trên chuyến tàu đặc biệt do tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp cùng với ngành đường sắt tổ chức đưa bà con từ thành phố Hồ Chí Minh về quê tránh dịch.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, trong hai ngày 8 và 9 tháng 10.
Tỉnh Quảng Bình đã vào tp hcm để đón 2.800 người dân về quê bằng tàu hỏa.
Những trường hợp được đưa về trong đợt này là phụ nữ có thai, trẻ em, học sinh, người lớn tuổi.
Và những trường hợp đi thăm người thân bị mắc kẹt tại các tỉnh phía Nam.
Vào lúc 19 h 45 phút tối ngày 8 tháng 10, khi chuyến tàu SE 16 chạy đến đoạn Tuy Hòa, Diêu Trì, Phú Yên.
Thì sản phụ Nguyễn Thị Nhâm sinh năm 1992 ở toa số 9 đã trở dạ sinh con.
Tiếp viên tàu cùng đội ngũ bác sĩ của đoàn Quảng Bình đã kịp thời hỗ trợ chị này sinh một bé trai khoảng 3 kg.
Mẹ tròn con vuông, sức khỏe hai mẹ con ổn định và đã được đưa vào bệnh viện để chăm sóc.
Đây có lẽ là kỷ niệm không thể quên đối với sản phụ và người thân.
Cũng như đội ngũ hỗ trợ khi em bé được sinh ra trên một chuyến tàu đặc biệt, khi người dân Quảng Bình được đón về quê tránh dịch.